Thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục xem xét và cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Nhằm tạo thuận lợi hơn cho doanh nghiệp, góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Theo các nghị quyết của Chính phủ về cải cách thủ tục hành chính trong thời gian qua.
Tại hội nghị các trụ cột cộng đồng ASEAN nhân kỷ niệm 50 năm ASEAN.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã biểu dương sự tham gia tích cực và đóng góp hiệu quả của các bộ ngành.
Trong đó có Bộ Công Thương đã tham gia hợp tác ASEAN thời gian qua.
Đồng thời cũng chỉ ra những hạn chế tồn tại và đề nghị các bộ ngành sớm khắc phục.
Để tận dụng hết hiệu quả và lợi ích do hợp tác ASEAN mang lại.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh nhận định.
Hợp tác kinh tế ASEAN lấy ASEAN làm hạt nhân để thúc đẩy quan hệ toàn diện.
Với nhiều đối tác quan trọng khác trên thế giới, đến nay đã đem lại những kết quả thiết thực.
Cụ thể, đóng góp to lớn cho thành tựu phát triển chung của ASEAN.
Tuy vậy, trong lĩnh vực này, ASEAN cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Như sự gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ, tâm lý coi trọng hợp tác song phương hơn đa phương.
Và nhất là sự thiếu vắng các sản phẩm mũi nhọn khiến hợp tác kinh tế chưa đạt được kết quả như mong muốn.
Trong bối cảnh tình hình mới với những diễn biến phức tạp khó lường.
ASEAN đang gặp phải không ít khó khăn và thách thức gai gắt.
Đòi hỏi những nỗ lực chung và đóng góp của các nước, trong đó có Việt Nam.
Theo đó, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh yêu cầu các bộ ngành, cơ quan liên quan cần có biện pháp cụ thể.
Nâng cao nhận thức về vai trò và tầm quan trọng của ASEAN đối với Việt Nam.
Sớm kiện toàn bộ máy và tăng cường năng lực cho cán bộ.
Và xây dựng lộ trình triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể theo từng lĩnh vực.
Bộ Công Thương cho biết thị phần xăng E5 hiện tại chiếm 70% và khẳng định đảm bảo thay thế 100% xăng RON 92 trong năm 2018.
Đại diện Bộ Công Thương khẳng định từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, trên thị trường sẽ không còn xăng A92.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ kiểm tra trên toàn quốc, bảo đảm các doanh nghiệp đại lý không còn tích trữ, buôn bán xăng A92.
Mà phải bán xăng E5 từ ngày đầu của năm mới 2019.
Tính đến ngày 27 tháng 12, xăng E5 đã chiếm 70% thị phần.
Trong thời gian tới, Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ tính toán để công bố giá cơ sở mặt hàng xăng dầu mới.
Đối với xăng E5.
Thưa quý vị, tại buổi làm việc với Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã khẳng định chuyến thăm lần này của Bộ trưởng có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong việc đóng góp tích cực vào việc xúc tiến thương mại song phương Việt Nam Nhật Bản.
Và góp phần thúc đẩy giao thương khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tại buổi làm việc, hai bên đã bàn bạc đề xuất các biện pháp giải quyết có hiệu quả các vướng mắc trong hợp tác giữa hai nước.
Và đặc biệt là thảo luận và đi đến thống nhất nhiều nội dung quan trọng liên quan đến Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Qua đó thúc đẩy giao lưu kinh tế giữa các bên tham gia và đặc biệt là hợp tác song phương Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi chúc mừng Việt Nam đã tổ chức hết sức thành công tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Nâng cao vị trí vai trò của Việt Nam trên trường quốc tế.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh bày tỏ mong muốn Việt Nam và Nhật Bản cần là những quốc gia đi đầu trong việc thúc đẩy.
Tiến tới sớm ký kết CPTPP, bởi Việt Nam và Nhật Bản là hai nước có quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Và là những người bạn truyền thống, có hợp tác thương mại, kinh tế và đầu tư từ lâu đời.
Đây là điều kiện thuận lợi để thúc đẩy hợp tác giữa các quốc gia tham gia ký kết CPTPP.
Đóng góp vào sự phát triển mạnh mẽ của thương mại toàn cầu.
Sau khi Mỹ rút khỏi TPP, xuất khẩu dệt may gặp nhiều khó khăn trong hai quý đầu năm 2017.
Tuy nhiên, tới cuối năm, thặng dư thương mại của dệt may Việt Nam lại đạt mức cao kỷ lục.
Đứng đầu trong các ngành hàng xuất khẩu và được kỳ vọng sẽ còn tăng trưởng khi hiệp định đối tác toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP có hiệu lực.
Thống kê cho thấy xuất khẩu dệt may năm 2017 đạt thặng dư hơn 15,5 tỷ usd.
Cao nhất từ trước tới nay.
Các chuyên gia đánh giá đây là một sự tăng trưởng kỳ tích của ngành dù không có TPP.
Mặc dù ngành nông nghiệp và người nông dân phải đối mặt với một năm thiên tai diễn ra trên cả ba miền.
Nhưng xuất khẩu nông sản năm 2017 đã đóng góp đáng kể cho tăng trưởng kinh tế năm nay.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản năm nay đạt kỷ lục mới khi mang về cho đất nước trên 36,37 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13% so với cùng kỳ năm trước.
Với 10 nhóm ngạch hàng xuất khẩu đạt trên 1 tỷ usd.
Đây là mức kỷ lục mới.
Trong đó xuất khẩu rau quả năm nay ước đạt 3,45 tỷ usd, tăng 40,5% so với cùng kỳ năm trước.
Có thể nói năm 2017 là năm lập được nhiều kỷ lục.
Các chỉ số kinh tế quan trọng của năm nay đều có mức tăng trưởng ấn tượng.
Và ngành công thương đã đóng góp phần quan trọng để đạt được những con số kỷ lục này.
Đến đây, bản tin Công thương hội nhập tuần này cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị vào các bản tin tiếp theo.